Hôm qua ngày 2 tháng 4, tại Bắc Ninh đã diễn ra lễ công bố các quyết định về công tác nhân sự.
giữ chức bí thư ủy thuận thành nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
2020-2025. Ông Trần Huy Phương, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, giữ chức Thủ trưởng Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Và giới thiệu để Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh bầu giữ chức vụ Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
chủ nhiệm ủy ban kiểm tra tỉnh ủy nhiệm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
2020-2025. Ông Ngô Văn Liên giữ chức trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, phân công bổ nhiệm giữ chức Phó trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy.
Thời hạn bổ nhiệm là 5 năm.
Kể từ ngày 2 tháng 4 2024, ông Nguyễn Mạnh Hùng, tỉnh ủy viên, bí thư thị ủy Thuận Thành.
Được phân công về Đảng ủy khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh công tác.
Chỉ định tham gia Ban Chấp hành Đảng bộ, Ban Thường vụ Đảng ủy và giữ chức Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ông Nguyễn Đức Sâm, Tỉnh ủy viên, Bí thư Tỉnh Đoàn Thanh niên về Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy công tác.
Và bổ nhiệm giữ chức Phó trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy.
Thời hạn bổ nhiệm là 5 năm kể từ ngày 2 tháng 4 2024.
Ông Thái Hải Anh, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, về Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh công tác.
Chỉ định tham gia Đảng đoàn Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh.
Giới thiệu để hiệp thương cử giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh.

Về trường hợp ông Nguyễn Công Thắng, vào tháng 10 2023.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh đã kết luận vi phạm của ông Thắng.
Cụ thể, khi bảo vệ luận án và nhận bằng tiến sĩ.
Ông đã sử dụng giấy công nhận văn bằng trình độ thạc sĩ không do Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp.
Giấy công nhận văn bằng giả và dùng bằng tiến sĩ để thi nâng ngạch.
Ông Nguyễn Công Thắng đã vi phạm các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong việc sử dụng giấy công nhận không hợp pháp.
Vi phạm những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Vi phạm ông đã ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức, đảng và cá nhân.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh đã biểu quyết xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Công Thắng.
Và báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ông Nguyễn Công Thắng sinh năm 1983 ở thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Trong quá trình công tác, vào cuối năm 2007.
Từ vị trí Phó trưởng phòng khách hàng doanh nghiệp, Ngân hàng Công thương Việt Nam.
Tại khu công nghiệp Tiên Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Ông Nguyễn Công Thắng chuyển sang làm chuyên viên phòng kế hoạch tài chính.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Ninh.
Tháng 9 2008, ông được bổ nhiệm giữ chức Phó trưởng phòng kế hoạch tài chính.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Ninh.
Sau khoảng một năm, tháng 10 2009, ông được bổ nhiệm giữ chức.
Trưởng phòng Kế hoạch Tài chính, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Ninh.
Từ tháng 4 năm 2013 đến nay, ông Nguyễn Công Thắng được bổ nhiệm.
Giữ nhiều chức vụ quan trọng ở các địa phương và tỉnh ủy Bắc Ninh.
Cuối 2015, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh đã chỉ định ông Nguyễn Công Thắng.
Lúc đó 32 tuổi, làm bí thư huyện ủy huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Sau 4 năm, tháng 12 2019, ông Nguyễn Công Thắng được bổ nhiệm.
Làm trưởng ban dân vận Tỉnh ủy Bắc Ninh khi mới 36 tuổi.
Tháng 4 2022, ông giữ chức chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Bắc Ninh.
Trước ông Nguyễn Công Thắng, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra tỉnh Bắc Ninh đã vi phạm dùng bằng giả.
Đã có nhiều trường hợp là cán bộ lãnh đạo khi bị phát hiện sử dụng bằng giả đã bị xử lý nghiêm.
Trước đó vào 2021, ông Đàm Quang Vinh, cựu ủy viên Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy.
Cựu bí thư đảng ủy, cựu chánh thanh tra tỉnh Lào Cai bị phát hiện sử dụng bằng giả.
Là bằng tốt nghiệp trung học phổ thông không hợp pháp để được tuyển dụng.
Đào tạo, quy hoạch và được bổ nhiệm, bầu vào các chức vụ lãnh đạo trong các tổ chức đảng và cơ quan nhà nước.
Ông này đã bị Ban Bí thư khai trừ khỏi Đảng, bị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai kỷ luật buộc thôi việc.
Trước nữa có trường hợp cựu thượng tá Thái Đình Hòa, cựu trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế, buôn lậu tỉnh Lào Cai, bị khai trừ Đảng và tước danh hiệu Công an Nhân dân khi phát hiện sử dụng bằng giả.
Hồi tháng 3 2021, một vụ việc cũng được dư luận quan tâm, đó là 9 cán bộ bị phát hiện sử dụng bằng tốt nghiệp trung học phổ thông không hợp pháp ở huyện Ia Pa, Gia Lai.
Đáng nói, các cán bộ này chỉ bị phát hiện dùng bằng giả trong quá trình chuẩn bị nhân sự ứng cử đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Những trường hợp này đã bị kỷ luật cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Vào tháng 6 2022, ông Trần Cao Thành, khi đó là phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Cừ.
Thành phố Pleiku, bị buộc thôi việc vì cố gắng sử dụng bằng tốt nghiệp trung học phổ thông không hợp pháp.
Có thể thấy, trường hợp cán bộ dùng bằng giả bị phát hiện đã không phải là hy hữu mà đã xảy ra ở nhiều địa phương và ở nhiều lĩnh vực.
Trao đổi với phóng viên, ông Lê Như Tiến, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục của Quốc hội nói.
Người có hành vi dùng văn bằng, chứng chỉ giả để được tuyển dụng vào cơ quan, đơn vị hay người đã là cán bộ công chức.
Dùng nó để thăng tiến leo lên các vị trí công tác cao hơn.
Thì đều là hành vi gian dối, vi phạm pháp luật.
Cán bộ công chức dùng bằng giả để được đề bạt, bổ nhiệm là sự gian dối trước Đảng, trước tổ chức, cơ quan mình công tác.
Trong quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước đều có quy định để xử lý hành vi gian dối này.
Và hành vi này bị xử lý rất nghiêm minh.
Theo ông Tiến, đã là cán bộ đảng viên thì phải trung thực, trước hết với bản thân.
Sau đó với cơ quan, tổ chức, với nhân dân.
Cán bộ đã không trung thực với chính mình, với tổ chức thì không thể nào trung thực và tròn trách nhiệm trước công dân.
Không thể vì nhân dân.
Vẫn theo ông Tiến, việc cán bộ dùng bằng giả để thăng tiến rất nguy hại.
Thứ nhất, khi thăng tiến lên được một chức vụ nào đó, đồng nghĩa với việc trách nhiệm sẽ nặng nề hơn.
Người dùng bằng giả không có kiến thức hoặc kiến thức yếu thì không thể hoàn thành nhiệm vụ.
Thứ hai, sự gian dối để thăng tiến dẫn tới việc tổ chức đánh giá sai cán bộ.
Mất đi cơ hội của người có tiêu chuẩn hơn, xứng đáng hơn.
Người đã không trung thực thì không đủ tư cách làm cán bộ.
Người dân rối thì sẽ không đưa ra được những quyết định sáng suốt, đúng đắn.
Không thể đưa địa phương hay lĩnh vực mình phụ trách phát triển phù hợp với nguyện vọng của nhân dân.
Theo đó, đại biểu Quốc hội cho rằng, trong vụ việc chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bắc Ninh dùng bằng giả.
Bên cạnh xử lý trách nhiệm của cán bộ gian dối.
Còn phải xem xét trách nhiệm của những cơ quan, tổ chức liên quan và trách nhiệm người đứng đầu.
Đại biểu Phạm Văn Hòa, đoàn Đồng Tháp, Ủy viên Ủy ban Pháp luật Quốc hội cho biết.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bắc Ninh là cơ quan của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Và là nơi rất quan trọng trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cơ quan này chịu trách nhiệm kiểm tra, giám sát dấu hiệu sai phạm của cán bộ, đảng viên.
Trong đó có việc cán bộ, đảng viên sử dụng bằng giả để tạo điều kiện để được thăng chức.
Ông Hòa nói, tôi thắc mắc tại sao suốt thời gian qua không phát hiện được trường hợp ông này dùng bằng giả.
Để leo lên chức chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy mới phát hiện.
Cán bộ đảng viên phải là người gương mẫu, trung thực.
Đằng này, cán bộ lãnh đạo lại sử dụng bằng giả, đó là hành vi gian dối.
Theo đại biểu tỉnh Đồng Tháp, là người công tác trong cơ quan kiểm tra của Đảng.
Liên quan đến đấu tranh phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Là người phải có phẩm chất đạo đức, phong cách toàn diện, từ đó mới làm gương, đi sửa các sai phạm.
Nhưng ở đây, cán bộ lại không tốt, gian dối để thăng tiến, thì đó là sự vụ lợi, chui sâu leo cao.
Theo tôi, người này đương nhiên phải chịu sự xử lý của Đảng.
Nhưng cần phải có các biện pháp xử lý nghiêm khắc hơn để làm gương cho những người khác, ông Hòa nói.
Nói về trách nhiệm, Ủy viên Ủy ban Pháp luật Quốc hội cho rằng.
Trách nhiệm thuộc về cơ quan tham mưu trong công tác cán bộ.
Đó là Ban tổ chức Tỉnh ủy Bắc Ninh và Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Bởi đây là chức danh buộc Ban Thường vụ Tỉnh ủy và quản lý, nhưng lại để lọt sai phạm.
Do vậy, bên cạnh việc xử lý các trách nhiệm đối với cán bộ có hành vi gian dối.
Còn phải xem xét trách nhiệm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy và người đứng đầu.
Đánh giá đây là thực tế rất đáng buồn, đại biểu Trương Xuân Cừ đoàn Hà Nội cho biết.
Sự việc này không phải là trường hợp cá biệt, ở trước đây đã có không ít trường hợp như vậy.
Một điều đáng lo ngại hơn, theo ông Cử, ngay cả trong ngành giáo dục cũng có thầy cô giáo dùng bằng giả.
Vị đại biểu Quốc hội này khẳng định, Đảng và Nhà nước chắc chắn sẽ xử lý rất nghiêm những sai phạm như vậy.
Không thể dung túng, bao che với những cán bộ gian dối, giả dối.
Chúng ta phải luôn luôn giáo dục, cảnh tỉnh để tiếp tục đấu tranh với những cán bộ có biểu hiện tiêu cực.